Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thành phố Hôm nay.
Thưa quý vị, theo ghi nhận trên thị trường chứng khoán.
Cổ phiếu của Louis Capital mã TGG đã rơi xuống vùng đáy so với ngày đầu năm.
Nguyên nhân được cho là Louis Capital đã thông báo về việc họp cổ đông bất thường.
Để hủy phát hành cổ phiếu riêng lẻ và thay đổi kế hoạch kinh doanh.
Theo ghi nhận, nửa đầu năm 2022, Louis Capital đã lỗ sau thuế 30 tỷ đồng.
Đáng chú ý, trong lần đại hội đồng cổ đông dự kiến vào ngày 14 tháng 10 tới đây.
Công ty này sẽ hủy phương án phát hành cổ phiếu cho cổ đông hiện hữu.
Và phát hành cổ phiếu riêng lẻ cho nhà đầu tư.
Việc hủy phát hành này diễn ra trong bối cảnh trên thị trường chứng khoán.
Cổ phiếu TGG xuống vùng đáy 5.420 đồng một cổ phiếu.
Rớt 70% giá trị so với ngày đầu năm.
Sau khi cựu chủ tịch công ty này cùng một số cá nhân bị cơ quan điều tra xử lý.
Kéo theo hàng loạt vị trí lãnh đạo chủ chốt của Louis Capital từ nhiệm.
Dẫn đến kết quả kinh doanh của Louis Capital có thay đổi lớn.
Công ty chuyển lãi sau thuế 5,6 tỷ đồng.
Tại báo cáo tài chính tự lập thành lỗ hơn 30 tỷ đồng.
Tức chênh lệch giảm gần 36 tỷ đồng.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN vừa công bố báo cáo tài chính 6 tháng đầu năm
Với ghi nhận lỗ sau thuế hợp nhất gần 16.600 tỷ đồng.
Đây là mức lỗ kỷ lục từ trước đến nay của EVN.
Điều đáng chú ý là mới trong năm
Tập đoàn này vừa đạt kỷ lục lãi sau thuế hơn 14.700 tỷ đồng. Nguyên nhân được EVN đưa ra do giá vốn hàng bán quá cao, tổng doanh thu là hơn 221.200 tỷ đồng, tăng 4,5.
cũng theo evn nguyên nhân khiến giá vốn tăng cao như vậy
Các loại chi phí tài chính, chi phí bán hàng và chi phí quản lý, EVN ghi nhận lỗ gần 12.800 tỷ đồng từ hoạt động kinh doanh. Cũng theo EVN, nguyên nhân khiến giá vốn tăng cao như vậy là vì giá nhiên liệu đầu vào sản xuất điện tăng đột biến từ đầu năm đến nay.
Làm chi phí sản xuất điện của EVN cũng tăng cao.
Trong 6 tháng đầu năm 2022, dù lãi tỷ giá 4.280 tỷ đồng, tăng 4% so với cùng kỳ.
Nhưng khoản lợi nhuận trên cũng không đủ bù đắp mức lỗ.
Theo công ty cổ phần thanh toán quốc gia Việt Nam NAPAS.
Tỷ trọng các giao dịch rút tiền mặt qua các cây ATM.
Trên tổng giao dịch xử lý qua hệ thống NAPAS đã giảm mạnh.
Trong thời gian qua, khi mà các công cụ thanh toán không tiền mặt.
Đang dần phổ biến và tiện dụng.
Mặc dù hiện nay, nhiều ngân hàng đã chuyển sang đầu tư ATM thế hệ mới.
Hiện đại hơn với nhiều tính năng ưu việt.
Có thể nộp, rút tiền, chuyển tiền, gửi tiết kiệm.
Nhưng với những tiện ích trên thì các nền tảng thanh toán trực tuyến.
Cũng có thể áp dụng, các cây ATM vẫn khó có thể thu hút người dùng.
Theo số liệu từ Ngân hàng Nhà nước, các chỉ số thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong 7 tháng đầu năm 2022, đạt mức tăng trưởng cao so với cùng kỳ năm 2021.
Cụ thể, tổng số lượng giao dịch qua hệ thống thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Đã tăng gần 13,63% về giá trị.
Qua hệ thống chuyển mạch tài chính và bù trừ điện tử tăng 95,62% về số lượng.
và 112,15% về giá trị.
Giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 78% về số lượng và 29,3% về giá trị.
Qua Internet tăng tương ứng 68,5% và 31,9%.
Qua điện thoại di động tăng 97,8% và 84,9%.
qua qr code tăng một trăm linh chín và một trăm bốn mươi hai năm
9% và 142,5%. Giao dịch qua POS tăng 36,56% và 38.
Trong khi đó, giao dịch qua ATM chỉ tăng tương ứng 3,83% và 6,.
Điều này cho thấy việc rút tiền mặt qua ATM giảm dần.
Phản ánh xu hướng dịch chuyển sang thanh toán điện tử, thanh toán không dùng tiền mặt.
Theo cơ quan quản lý đăng ký kinh doanh của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
9 tháng năm 2022, cả nước có 112.791 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
Tăng 31,9% so với cùng kỳ năm 2022.
Doanh nghiệp được thành lập mới chủ yếu thuộc nhóm ngành như dịch vụ 83.345 doanh nghiệp.
Tăng 36,8% so với cùng kỳ năm ngoái.
Công nghiệp và xây dựng 27.903 doanh nghiệp, tăng 20,8% so với cùng kỳ.
Về quy mô, doanh nghiệp thành lập mới chủ yếu có quy mô nhỏ với 101.115 doanh nghiệp.
Chỉ tính riêng trong quý 3 năm 2022, số doanh nghiệp gia nhập thị trường là 36.558 doanh nghiệp.
Gấp 2 lần so với cùng kỳ năm 2021 và gấp 1,2 lần so với mức trung bình doanh nghiệp thành lập mới trong quý 3 giai đoạn
Tính chung trong 9 tháng, cả nước có 163.300 doanh nghiệp gia nhập thị trường và tái gia nhập thị trường, tăng 38% so với cùng kỳ năm 2022.
Thưa quý vị, hợp nhất The Merge trở thành sự kiện mang tính dấu mốc đối với đồng mã hóa Ethereum nói riêng và blockchain nói chung.
Thay đổi trong mô hình xác thực động Ethereum như mở ra giai đoạn 2.0 đối với các ứng dụng phi tập trung dựa trên lõi công nghệ này.
Giá trị của đồng Ethereum bước vào giai đoạn suy giảm ngắn hạn.
Nhưng đối với cộng đồng công nghệ, những giá trị bền vững tiếp sau mà sự kiện hợp nhất mang lại sẽ được chờ đón hơn.
Ethereum là hệ sinh thái đồng mã hóa lớn thứ hai trên thế giới.
Sau Bitcoin nếu xét về quy mô vốn hóa. Ethereum đang đứng đầu về công nghệ lõi, đang là cơ sở để phát triển 400 ứng dụng phi tập trung áp dụng blockchain.
Sự kiện hợp nhất The Merge vừa diễn ra vào ngày 15 tháng 9 được hiểu cơ bản là chuyển hướng trong mô hình xác thực.
Hợp nhất cách đảo Ethereum với công nghệ Beacon Chain để chuyển cơ chế hoạt động từ POW, Proof of Work, sang POS, Proof of Stake.
Với cơ chế mới, công việc của thợ đào Ethereum sẽ tốn kém hơn.
Do đó nguồn cung đồng này trở nên hạn chế.
Tuy vậy, trái ngược với kỳ vọng này thì trong tuần đầu tiên sau sự kiện hợp nhất, giá đồng Ethereum chứng kiến mức giảm khá sâu, giảm đến 23% bởi những khó khăn của các bên tham gia giao dịch.
Cái mục tiêu lớn nhất mang lại đó là mang lại cái sự ổn định cũng như là về cái chi phí hợp lý hơn rất là nhiều, cũng như tốc độ xử lý rất là ổn định của Ethereum.
Thì đây là những tiền đề rất là quan trọng để mà chúng ta có những cái ứng dụng có thể nói là gần hơn với đối tượng đại chúng.
Và đồng thời là có những cái dịch vụ và những cái sản phẩm thực sự là đáng tin cậy hơn và có thể là có tốc độ xử lý nhanh hơn, chi phí thấp hơn.
Một đặc điểm mới quan trọng sau sự kiện hợp nhất của Ethereum là giảm phát thải trong hoạt động đào.
Một báo cáo của hãng Reuters công bố cuối tuần trước, giữa năm 2021 đến năm 2022, lượng khí thải carbon ngành đào tiền mã hóa tạo ra là 27,4 triệu tấn.
Gấp 3 lần so với lượng khí thải của nhà máy than lớn nhất nước Mỹ, theo tính toán của Cơ quan Bảo vệ Môi trường Mỹ EPA.
Con số trên gần tương đương với lượng khí thải hàng năm của 6 triệu xe ô tô.
Cơ chế POS của Ethereum sau hợp nhất sẽ cắt giảm mức sử dụng năng lượng khoảng 99.
Giúp quá trình khai thác tiền mã hóa tránh khỏi các tranh cãi về ô nhiễm môi trường. Many of them were concerned about the energy.
Ngày càng nhiều nhà đầu tư và nhà phát triển ứng dụng quan tâm hơn đến tác động của việc đào đồng mã hóa tới môi trường.
Cộng đồng ứng dụng NFT cũng bắt đầu nhìn nhận yếu tố phát triển bền vững là tiêu chí quan trọng mới của quỹ đầu tư.
Thậm chí, những tổ chức đầu tư ngày nay cũng cộng tác với nhiều quỹ đầu tư quốc gia.
Cộng đồng quan tâm nhiều đến trách nhiệm xã hội.
Do vậy, khi đặt những ưu tiên của quỹ đầu tư hiện nay vào yếu tố bền vững.
Thì sự kiện hợp nhất cho họ cơ hội để tìm đến Ethereum không chỉ để kiếm lời.
Mà còn là một giải pháp đầu tư bền vững.
Vốn hóa thị trường của đồng Ethereum tính đến sáng 26 tháng 9 theo giờ Việt Nam khoảng hơn 158 tỷ đô la Mỹ.
Giá mỗi đồng Ether chỉ hơn 1.293 đô la Mỹ.
Mức giảm nhẹ tiếp tục sau cú trượt giá quanh sự kiện hợp nhất.
Theo các dữ liệu cho thấy, các thợ đào đã bán tháo tới 30.000 Ethereum.
Kể từ thời điểm hợp nhất POS diễn ra.
Tuy nhiên, các nhà phát triển ứng dụng phi tập trung dựa trên lõi của Ethereum thì tỏ ra lạc quan hơn.
Đối với chúng tôi là những người phát triển sản phẩm thì thực ra là cái yếu tố về giá.
Thì sẽ là một cái yếu tố tương đối là ngắn hạn thôi.
Điểm quan trọng nhất đó là cái việc là những cái bên tham gia hệ sinh thái họ càng ngày họ càng tích cực hơn.
Và đồng thời là cái tính ổn định của hệ sinh thái thì nó tốt hơn.
Và đương nhiên là phải có một thời gian để những cái yếu tố này bắt đầu có thể là thực sự hiện thực hóa vào sản phẩm.
Vậy thì khi có những cái sản phẩm có thể mang tính chất là ổn định hơn và chi phí tiết kiệm hơn.
Thì chúng tôi tin rằng tương lai nó sẽ là một cái tương lai tốt đẹp hơn rất là nhiều.
Chứ không chỉ là phụ thuộc vào mặt giá cả nữa.
Quy mô vốn hóa của đồng mã hóa nói chung sẽ khó thoát khỏi bóng đen của lạm phát.
Đặc biệt, trái phiếu chính phủ Mỹ kỳ hạn 2 năm vẫn đang là kênh trú ẩn an toàn cho vốn đầu tư.
Tuy nhiên, với thay đổi đáng kể trong cơ chế vận hành, vừa tăng bảo mật, tăng tính minh bạch.
Và đặc biệt gần như cắt giảm phát thải tối đa trong cơ chế đào coin.
Sự kiện hợp nhất đang kỳ vọng đón đầu dòng vốn cho thị trường này sau khi lạm phát được kiềm chế.
Kể từ đầu tháng 9 năm 2022, nhiều ngân hàng thương mại tiếp tục điều chỉnh biểu lãi suất huy động.
Theo hướng tăng đáng kể.
Có nơi tăng hơn 1% so với trước đó. Lãi suất huy động chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Khiến nhiều doanh nghiệp người vay vốn kinh doanh lo ngại lãi suất cho vay tăng.
Lãi suất huy động cao nhất hiện nay thuộc về ABBank với 8,8% một năm kỳ hạn 13 tháng.
Tăng 0,5% một năm so với biểu lãi suất niêm yết trước đó.
Một số ngân hàng khác cũng có mức lãi suất huy động cao nhất trên 7% một năm như SCB với 7,55% một năm.
Kiên Long Bank với 7,3% một năm, Techcombank với 7,1% một năm.
Theo phân tích của một số chuyên gia kinh tế, dưới áp lực tăng lãi suất toàn cầu và tỷ giá trong thời gian qua,
Mặt bằng lãi suất huy động đã nhích lên đáng kể so với đầu năm nay.
Về cái khuynh hướng lãi suất có thể sẽ tiếp tục là có cái chiều hướng tăng lên trong cái thời điểm cuối năm.
Vì cái nhu cầu về cái tín dụng và cũng như là cái hệ thống thanh khoản hiện nay của các ngân hàng.
Khi mà trong cái bối cảnh là vừa rồi ngân hàng nhà nước cũng đã chấp thuận cái việc là tăng room cho một số ngân hàng thương mại.
Thì như vậy thì về cơ bản thì tôi cho rằng là.
Cái khuynh hướng là lãi suất sẽ tăng lên theo tương đồng với cái xu hướng của lãi suất của thế giới.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp cho biết đã bắt đầu nhận được thông báo của ngân hàng cho vay.
Về việc điều chỉnh lãi suất vay với một số khoản vay lãi suất thấp trước đó.
Một doanh nghiệp trong lĩnh vực thủ công mỹ nghệ cho biết.
Sau giai đoạn trì trệ đơn hàng vì dịch thì khi tái hoạt động trở lại.
Lãi vay cũng tăng lên từ 1 đến 1,5% so với trước đây.
Chi phí lãi vay đang là gánh nặng không nhỏ cho doanh nghiệp.
Bên cạnh các loại chi phí khác để gia tăng, nhưng giá thành lại không thể tăng.
Chủ trương nhà nước thì vừa rồi là có chỉ đạo về vấn đề là để là hỗ trợ lãi suất cho doanh nghiệp, mà trên thực tế thì từng ngân hàng có những xử lý khác nhau. Thí dụ ngân hàng của tôi vay thôi, họ vì một cái lý do rất là tức là thấy bất hợp lý ở đây là nói doanh nghiệp hiện nay hoạt động gì rồi không có lãi cho nên là không được giảm lãi suất.
Doanh nghiệp hoạt động không có lãi thì chứng minh doanh nghiệp đang gặp khó khăn, đáng lý phải được hỗ trợ lãi suất, nhưng mà rốt cuộc nó lại đưa ra quy với tại doanh nghiệp hoạt động không có lãi.
Cho nên không được hưởng cái ưu đãi lãi suất.
Nếu mà trường hợp mà với số tiền vay lớn á.
Thì 1-2% cũng tác động rất lớn đến cái giá thành của doanh nghiệp.
Áp lực tăng lãi suất cho vay từ nay đến cuối năm vẫn còn khá lớn.
Trong bối cảnh lãi suất huy động tiếp tục nhích lên.
Thậm chí khối ngân hàng thương mại nhà nước cũng không thể đứng ngoài cuộc.
Khi các ngân hàng thương mại cổ phần liên tục tăng lãi suất huy động lên khá cao.
Theo các chuyên gia dự báo, từ nay đến cuối năm,
Lãi suất cho vay khả năng sẽ còn tiếp tục tăng.
Điều này càng khiến cho sản phẩm doanh nghiệp trong nước khó cạnh tranh hơn so với các nước khác.
Lãi suất hiện nay của ngân hàng phải nói công bằng mà nói là cũng còn khá cao.
Cao hơn rất nhiều nước lân cận chung quanh và cao hơn so với chính mình.
Điều này nó hơi vô lý ở chỗ là chúng ta từ phía chính phủ, quốc hội đưa ra cái thông điệp là.
Phải hỗ trợ, phải đồng hành, phải làm sao cho nền kinh tế thực sự được khôi phục.
Thì lãi suất nó lại tăng như vậy.
Về phía các doanh nghiệp thì tôi nghĩ rằng là cũng phải có trách nhiệm nhiều hơn là phải tái cấu trúc thật sự.
Chúng ta phải chọn ra cái loại sản phẩm, cái loại thị trường mà có tính khả thi cao.
Và mình làm sao mà móc nối được với những cái đơn vị tiêu thụ, các nhà nhập khẩu từ nước ngoài.
Có được đầu ra đã, rồi có được cái đầu vào mà nó bảo đảm ổn định.
Thì bắt đầu lúc đó mới nói tới sự hỗ trợ của ngân hàng và lúc đó ngân hàng mới có niềm tin.
Trong tình hình khó khăn hiện nay, nhiều doanh nghiệp đã không dám mạnh tay vay vốn.
Từ các ngân hàng thương mại để sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, cũng có những doanh nghiệp chấp nhận vay vốn với lãi suất cao hơn trước đây.
Để có vốn lưu thông trong mùa kinh doanh cuối năm và Tết Nguyên đán 2024.
Đây là một thử thách và doanh nghiệp nào có sự nỗ lực và quyết tâm, quản trị tốt.
Tiết kiệm chi phí, nắm bắt cơ hội sẽ tồn tại và phát triển.
Vừa rồi là những thông tin trong thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.